Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của hội tụ gió trên cao nên từ đêm nay 29 tháng 5 đến đêm mai 30 tháng 5.
Ở khu vực vùng núi và trung du các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 60 một trăm linh mm một đợt, có nơi trên 120 mm.
Đợt mưa này được dự báo sẽ kéo dài tới ngày 1 tháng 6 mới có xu hướng giảm.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét, gió mạnh.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất vùng núi và ngập úng vùng trũng thấp.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở mức 23 ba mươi hai độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nhiều hơn nên trong 3 ngày tới.
Đều có mưa lớn, với lượng mưa được dự báo cũng lên tới 60 100 mm, có nơi lên trên 120 mm.
Người dân nơi đây cũng cần hết sức cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất có thể xảy ra.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 22 đến 32 độ.
Tại các tỉnh.
Miền Trung cũng chịu tác động của hình thế gây mưa cho Bắc Bộ.
Nên từ ngày mai, mưa rông tại Thanh Hóa và Nghệ An cũng sẽ tăng dần.
Sang tới ngày 31, mưa rông sẽ lan ra toàn khu vực.
Cùng với mưa rông, nắng nóng trên khu vực có khả năng sẽ dịu dần.
Cao nhất sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới vẫn phổ biến ngày có nắng nhiều.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió rất mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở ngưỡng 24 ba mươi bốn độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Do đó mưa rông có xu hướng gia tăng mạnh.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, đề phòng hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây sẽ giảm nhẹ, giao động từ 19 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng duy trì mưa rông.
Có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với khả năng xảy ra ngập úng vùng trũng thấp.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ, giao động từ 23 đến 33 độ.